Chương trình nghệ thuật Biển đảo trái tim quê hương do Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phối hợp cùng Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam và Đài Tiếng Nói Việt Nam tổ chức.
Đã thu hút đông đảo sự quan tâm và đón nhận của công chúng.
Nhân dịp kỷ niệm 76 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân 22 tháng 12.
Chương trình nghệ thuật Biển đảo trái tim quê hương được tổ chức với mong muốn gửi lời tri ân.
Đến các cán bộ, chiến sĩ thuộc Quân đội Nhân dân Việt Nam trong công tác bảo vệ chủ quyền đất nước.
Bảo vệ vùng trời, vùng biển và vùng biên của Tổ quốc.
Thông qua chương trình thể hiện lòng biết ơn sâu sắc đối với các thế hệ đã hy sinh xương máu.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước, bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Góp phần đẩy mạnh công tác thông tin, tuyên truyền về bảo vệ chủ quyền lãnh thổ.
Biên giới, biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.